Mặc dù tỉnh Lâm Đồng chưa có ca mắc COVID-19, nhưng tác động nhanh và tiêu cực của đợt bùng phát dịch COVID-19.
Đã gây ảnh hưởng mạnh đến hoạt động du lịch của địa phương.
Hiện nay thì du khách đồng loạt hủy phòng nghỉ tại các khách sạn và hủy tour đã đặt trước.
Tại các khách sạn 1 đến 5 sao, lượng khách đặt phòng trong tháng 8 gần như hết phòng.
Nhưng đến thời điểm này, số lượng phòng bị hủy lên đến 16 phòng và có khả năng tăng lên.
Ước tính thiệt hại do hủy phòng gần 19 tỷ đồng.
Ngoài ra, 8 công ty lữ hành có khoảng 4 lượt khách hủy tour.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng đã có văn bản đề nghị các cơ sở kinh doanh du lịch.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19, thực hiện nghiêm việc đăng ký khách lưu trú.
Khai báo y tế đối với khách đến từ vùng dịch.
Các khu du lịch, các công ty lữ hành phải thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.